Công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang. Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện một số đối tượng đang tụ tập tại một khách sạn lớn trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An có nghi vấn tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hai phòng của khách sạn trên và phát hiện 10 đối tượng đang có biểu hiện phê ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Sau khi đưa các đối tượng về cơ quan và tiến hành lấy mẫu nước tiểu và test nhanh chất ma túy thì phát hiện có 9 đối tượng dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài vừa triệt phá một băng nhóm cộng cán thực hiện hành vi đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Và đáng chú ý, những gia đình bị nhóm này đột nhập thường bị mất hết tài sản có giá trị trong nhà, bởi đây là những ngôi nhà vắng chủ dài ngày.
Một cơ hội hết sức thuận lợi để các đối tượng thực hiện chót lọt hành vi của mình.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Tấn 39 tuổi, Đặng Thanh Tuấn 36 tuổi, Nguyễn Quốc Hội 36 tuổi, Phan Thanh Vẫn 36 tuổi.
Nguyễn Thanh Tuấn, 33 tuổi, cùng trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Bước đầu các đối tượng này khai nhận từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Do dịch bệnh Covid-19 nên các em học sinh được nghỉ học.
Một số gia đình đã khóa cửa nhà và tổ chức đi chơi xa nên không có người trông coi.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng đã tổ chức đột nhập vào các căn nhà vắng, trộm cắp tài sản trong nhà mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Số tài sản khó tiêu thụ, các đối tượng này đem cầm cố tại các điểm trò chơi bắn cá.
Các vụ mất trộm này chỉ được phát hiện khi gia chủ trở về.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ băng nhóm này trộm hàng chục vụ trộm cắp tài sản từ sau Tết đến nay.
Và băng nhóm này trộm cắp tài sản lên tới hàng chục đối tượng.
Thưa quý vị, câu chuyện học sinh bỏ học giữa chừng có thể là xa lạ đối với học sinh ở các thành phố.
Thế nhưng lại khá quen thuộc đối với các buôn làng dân tộc thiểu số.
Từ đó có thể hình thành một lượng thanh thiếu niên thất học lêu lổng, dễ sa vào các thói hư tật xấu.
Thậm chí là.
Nhiều trường hợp đã sa chân vào các tệ nạn xã hội, vi phạm pháp luật.
Những vụ trộm cắp do nhóm thanh thiếu niên nhỏ tuổi vừa gây ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục cảnh báo về các loại tệ nạn, tội phạm có nguy cơ len lỏi vào buôn làng Tây Nguyên hiện nay.
Đây là nhóm 11 thiếu niên ở Buôn Ki, phường Thành Nhất vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệu tập xử lý.
Tất cả các em mới chỉ từ 14 đến 17 tuổi và tất cả đều đã bỏ học.
Nhưng điều đáng lo hơn nữa là các.
Em đã lún sâu vào nghiện ma túy. Để có tiền mua ma túy về sử dụng và chơi game, hàng ngày nhóm này thường tụ tập bàn bạc nhau.
Rồi vào các khu dãy vắng hoặc đi dò la thấy nhà dân nào không có người trông coi thì trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đó, trong một thời gian ngắn, nhóm này đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp tài sản.
Ở các phường trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Buôn Đôn với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Chơi ma túy cũng được gần một năm, giờ thiếu quá không biết lấy gì nên mấy đứa bạn rủ đi trộm cắp để có tiền chơi ma túy.
Nhóm tụi em là có đứa thì lớn tuổi hơn, có đứa thì nhỏ tuổi và tất cả đã nghiện ma túy.
Nhóm tụi em thường thường tụ tập và lên kế hoạch đi trộm cắp để có tiền mua ma túy.
Còn đây là nhóm 6 em tuổi đời từ 12 đến 16 ở các buôn của xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong 6 em này thì duy nhất chỉ còn một em đang là học sinh lớp 9, số còn lại đều đã bỏ học.
Vì sớm ăn chơi lêu lỏng và thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình nên các em đã xa vào con đường vi phạm pháp luật.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và chơi game, các em đã tụ tập rồi gây ra trên 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Hòa Phú, lấy nhiều tài sản có giá trị.
Con năm nay 12 tuổi và con đã bỏ học rồi.
Con đã nghiện game.
Nên con mới đi theo mấy anh này trộm cắp tài sản về chơi game. Thì.
Với một số vụ việc thì bản thân khi nhận định tình hình thì chúng tôi đánh giá là do các đối tượng là chuyên nghiệp thực hiện cậy cửa để trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên là khi mà xác minh làm rõ được các cái vụ việc thì chúng tôi cũng rất là bất ngờ.
Đối tượng thực hiện các vụ trộm cắp lại là các đối tượng là các thanh thiếu niên.
Với độ tuổi rất là nhỏ.
Trên đây là hai trong số rất nhiều nhóm thanh thiếu niên đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản ở các buôn làng của tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có nhiều em phạm tội do nghiện ma túy và nghiện chơi game online.
Đây thực sự là một hồi chuông cảnh báo về sự lây lan của các loại tệ nạn, tội phạm đang len lỏi sâu vào các buôn làng Tây Nguyên hiện nay.
tiếp theo chương trình sẽ là nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Xin chào biên tập viên Đinh Hạnh.
Vừa cho biết đã bàn giao chiếc xe ô tô và toàn bộ tang vật gồm gần 12.000 gói thuốc lá nhập lậu.
Một bịch ni lông chứa tinh thể nghi là ma túy cho công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai xử lý theo quy định.
Trước đó, chiều tối ngày 1 tháng 3, tổ công tác của đội 6 do Trung tá Trần Anh Tuấn làm tổ trưởng.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Thì phát hiện xe ô tô biển số 51G 75416 chạy quá tốc độ nên ra hiệu dừng xe, tuy nhiên người vi phạm đã lái xe bỏ chạy.
Bình thường thì chúng tôi sẽ ghi nhận biển số và tra cứu để xử lý sau.
Nhưng trong trường hợp này thấy đối tượng và phương tiện có biểu hiện nghi vấn nên chúng tôi quyết định truy đuổi.
Đối tượng dừng xe và trên xe có hai đối tượng.
Mở cửa nhảy xuống đường và chạy bộ tẩu thoát.
Thời gian qua thì đơn vị chúng tôi cũng đã phối hợp với nhiều lực lượng.
Nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương, lực lượng bảo vệ đường cao tốc.
Tiến hành các hoạt động để phòng ngừa, phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông và an toàn xã hội trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Sau khi phối hợp với ban quản lý cao tốc bàn giao phương tiện vi phạm cho công an xã Phước Thiên.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, tổ công tác đã kiểm tra kiểm đếm trên xe có gần 12 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Hiệu Z và Hero, một bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một dao tự chế.
Qua rà soát, biển số thật của chiếc xe là 81A 84474 do Phạm Như Tiến, ngụ Gia Lai đứng tên.
Biển số 51G 75416 gắn trên xe là giả. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Các địa phương đang triển khai nhiều giải pháp để nâng cao nhận thức của người dân.
Về an toàn phòng chống cháy nổ mùa khô.
Chợ Thiết, quận 11 là nơi có nhiều tiểu thương người Hoa nên không tránh được tình trạng đốt vàng mã.
Thắp nhang thờ cúng. Do đó, công tác tuyên truyền nhắc nhở tiểu thương được cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và ban quản lý chợ tổ chức thường xuyên.
Ban quản lý đã có cái chủ trương đó là một, đó là thắp nhang ở chợ là đặc biệt.
Từ đây trở về sau là.
Hạn chế tối đa. Cái thứ hai nữa là việc cúng kiến thì hạn chế tối đa là cái việc đốt vàng mã.
Nhất là các hộ người Hoa, phòng cảnh sát, phòng cháy chữa cháy, công an quận sẽ có đoàn kiểm tra của chợ.
Trong đó thì kiểm tra về cái thứ nhất đó là cái máy bơm, bơm nước của chợ.
Cái thứ hai là các họng vòi, cái thứ ba là các cái công cụ và phương án, rồi cả các cái tiêu lệnh.
Tụi em thì ở đây thì thường là điện đùng thì.
Tụi em phải như là kỹ lưỡng một chút xíu.
Coi như là phải kiểm tra về điện, nước là các nguồn điện.
Trước khi đi về là phải tắt điện và kiểm tra điện trước khi mà để mà đóng cửa về.
Thì mình cũng để ý, mình quan tâm, ví dụ như nghe mùi cháy khét rồi hay là gì đó thì mình báo ban quản lý liền.
Một trong những yếu tố quan trọng góp phần ngăn chặn các vụ cháy nổ và giảm được thiệt hại.
Nếu có sự cố xảy ra là nhận thức của mỗi người dân.
Do đó mọi người cần tuân theo chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Dù chỉ từ những việc làm nhỏ nhất tại gia đình.
Nơi làm việc của mình.
Trong mỗi hộ gia đình chúng ta cũng phải chủ động trang bị các phương tiện chữa cháy ban đầu.
Ví dụ như cái bình chữa cháy.
Hoặc là hiện nay thì ở thị trường các cái thiết bị thông minh nó rất là nhiều.
Như cái đầu báo cháy tự động cục bộ đấy, nó rất là rẻ, có mấy trăm nghìn thôi.
Có thể mình lắp vào để khi mà nó có sự cố thì mình có cái tín hiệu mình phát ra để mình thoát sớm.
Đặc biệt là các cái hệ thống điện thì mình phải kiểm tra cho kỹ.
Cái chỗ nào nó hư hỏng thì mình phải kiểm tra thay thế.
Đối với người dân thì chúng tôi nên khuyến cáo cái này.
Cái thứ nhất là quản lý tốt cái nguồn lửa, nguồn nhiệt là cái việc thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là kiểm tra khi đi ra khỏi nhà thì phải kiểm tra các cái thiết bị điện.
Lưu ý ở cái giai đoạn đầu năm thường có rất nhiều lễ hội ngày rằm, ngày lễ, ngày Tết, thì quá trình mà thắp nhang.
Trong gia đình cũng phải hết sức là lưu ý.
Theo thống kê năm 2019, toàn địa bàn tp hcm đã xảy ra 342 vụ cháy nổ.
Cảnh sát trực tiếp cứu được 123 người, bảo vệ được hàng trăm nhà dân, hàng ngàn mét vuông diện tích nhà xưởng sản xuất.
Nhiều vụ việc gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản mà nguyên nhân xảy ra cháy đều có thể phòng ngừa được nếu người dân có kiến thức.
Do đó, bản thân mỗi người hãy tự trang bị kiến thức cho bản thân và tuyên truyền cho gia đình, cộng đồng để chống lại cháy nổ, đặc biệt trong thời gian cao điểm mùa khô đang đến gần.
Cho rằng diễn biến dịch Covid-19 khó lường, trường học là môi trường lây lan nguy hiểm nếu có mầm bệnh, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn muốn cho học sinh nghỉ hết tháng 3.
Tuy nhiên thì nhiều ý kiến băn khoăn nếu như mà địa phương cho học sinh nghỉ hết tháng 3 thì các em có kịp học không khi mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chốt thời gian kết thúc năm.
Và thi Trung học phổ thông quốc gia. Bộ Giáo dục và Đào tạo điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học 2019-2020 đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên như sau.
Kết thúc năm học trước ngày 30 tháng 6, xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trước ngày 15 tháng 8, thi Trung học phổ thông quốc gia từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 26 tháng 7 năm 2020.
Cái khung chương trình này thì cũng không có gì khó khăn, thuận lợi và đảm bảo được cái khung cũng như là cái nội dung kiến thức cũng như là cái chương trình cho các em để mà chuẩn bị sau này, và đặc biệt là các em khối 9 thì các em cũng đủ thời gian để ôn tập.
Trong cái giai đoạn này thì tôi nghĩ một cái giải pháp đầu tiên thì mình vẫn đảm bảo cái kỳ thi của Bộ Giáo dục, nhưng mà tôi nghĩ mình phải nghĩ ngay một cái hướng giải pháp khác để chúng ta có thể linh hoạt hơn là giao cái kỳ thi này trở về cho từng địa phương.
Chuẩn bị ở địa phương vừa chống dịch, vừa đề phòng dịch bệnh mà vừa có một cái quỹ thời gian để đảm bảo cái kỳ thi tốt nghiệp trung học quốc gia cho làm sao cho nó cái chương trình nó kết thúc được.
Hoặc là mình học tới đâu mình thi cái đó, mình phải chấp nhận cái gì thôi. Chứ bây giờ nếu chúng ta là cái vừa phòng dịch mà nghỉ học mà vừa phòng dịch dạy bù, mà chúng ta lại muốn chương trình xong để chúng ta kết thúc thì rất là khó cho cái công tác quản lý, công tác giảng dạy cũng như người học.
Hồ Chí Minh cho biết, thành phố vẫn dự kiến nghỉ cho học sinh nghỉ hết tháng 3. Khi Bộ Giáo dục Đào tạo xác định khung thi cuối cùng, thành phố buộc lòng phải tính lại, vì nếu cho học sinh lớp 12 nghỉ hết tháng 3 thì ảnh hưởng đến lịch thi tốt nghiệp toàn quốc.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố tiếp tục có văn bản kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép bằng văn bản những trường hợp cá biệt như.
Nghi ngờ nhiễm bệnh hoặc nhiễm bệnh phải xét nghiệm và điều trị. Nghi ngờ và buộc phải cách ly 14 ngày.
Thì thời gian thực hiện các hoạt động phòng ngừa dịch bệnh hoặc điều trị dịch bệnh trên.
Không tính vào thời gian nghỉ học theo quy định của thông tư 58 năm 2011 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Điều 15 trong thông tư 58 này đó là bộ quy định học sinh nghỉ quá 45 buổi trong năm học.
Nghỉ có phép hoặc không phép, nghỉ liên tục hoặc nghỉ nhiều lần cộng lại thì sẽ không được lên lớp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết trường hợp địa phương quyết định cho học sinh đi học trở lại muộn hơn trong tháng 3.
Thì phải căn cứ vào các mốc thời gian nói trên xây dựng kế hoạch học bù để đảm bảo chương trình kịp thời gian kết thúc năm học và thi.
Dự kiến trong tuần này, tp hcm sẽ tiếp tục họp các sở ngành về tình hình chống dịch Covid-19.
Tổ chức cuộc trao đổi với hiệu trưởng các trường đại học để tìm phương án cho học sinh sinh viên đi học trở lại.
Thông tin huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh được đề xuất quy hoạch lên quận và một số công trình giao thông quan trọng sắp được triển khai.
Đã khiến giá nhà đất ở khu Nam thành phố có bước đệm để tăng. Tuy nhiên thì chưa xảy ra tình trạng sốt đất ảo như một số địa phương lân cận.
Sự phát triển không ngừng của hạ tầng giao thông khu Nam Sài Gòn như tuyến cao tốc Bến Lức.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành, trục đường Nguyễn Văn Tạo hay tương lai là cầu Cần Giờ, vòng xoay Nguyễn Văn Linh.
Đã khiến bất động sản khu vực huyện Nhà Bè có biến độ tăng giá cao trong khoảng 3 năm trở lại đây.
Một phần là người dân mua đất nền để an cư lạc nghiệp và sự xuất hiện của các nhà đầu tư săn đất để dành.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2020 đến nay thì giá nhà đất đã bắt đầu chững lại, không sôi động như năm 2019.
Thị trường nhà đất thì trước Tết đó cơ bản là tăng trưởng mạnh, giá cả.
Có xu hướng đi lên, nhà đầu tư tập trung vào khu vực Nhà Bè, Cần Giờ mua bán nhiều.
Sau Tết thì thị trường bất động sản có vẻ đứng lại, có thể là nhiều yếu tố.
Theo tôi thì có thể là do tác động của ngân hàng siết chặt cái tín dụng cho vay.
Với lại là khi mà ra Tết nó có ảnh hưởng tới vấn đề là có thể là do cái dịch cúm.
Thì người ta cũng hạn chế đi lại, cho nên thị trường hiện bây giờ cũng đang đứng lại.
Còn tại huyện Cần Giờ của thành.
Phố Hồ Chí Minh và Cần Giuộc của Long An, giá nhà đất cũng đang có nhiều biến động theo chiều hướng tăng.
Do khu vực này đang được phát triển những siêu dự án theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố về thúc đẩy phát triển kinh tế vùng.
Cần Giờ của chúng ta sẽ có hai khu vực phát triển đô thị.
Một là ngay cầu Bình Khánh qua là một đô thị gắn với lại phát triển logistics.
Thứ hai nữa là một khu đô thị ở phía nam của Cần Giờ, tức là ở ngoài bãi biển, là khu đô thị lấn biển Cần Giờ.
Đó là hai khu du lịch chính của Cần Giờ của chúng ta.
Còn ở giữa vẫn là khu dự trữ sinh quyển.
Sẽ làm nhanh cái này để làm sao cho Cần Giờ có điều kiện phát triển hơn.
Người dân Cần Giờ có điều kiện để thay da đổi thịt hay nói đổi đời hơn.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng người dân và nhà đầu tư khi mua đất nền ở khu vực này.
Cần tìm hiểu kỹ về thủ tục pháp lý để tránh rơi vào vòng xoáy của cơn sốt đất ảo.
Số đất ảo là có.
Sốt ảo nó diễn ra một số tỉnh.
Chẳng hạn như vừa rồi Bà Rịa Vũng Tàu, Long Thành.
Thành, rồi Củ Chi, rồi Tây Ninh.
Người ta nghe thông tin từ mấy các cái nhà môi giới.
Họ tạo lên một làn sóng.
Làn sóng đó để cho cái khu vực đó nó nóng lên.
Rồi người ta thấy như vậy là có một cái phong trào nào đó.
Có thể là dự án nào chuẩn bị đầu tư.
Thì người dân mình thì cứ muốn rằng là đầu tư ở đó thì nó sẽ có lợi hơn.
Chính vì vậy mà họ đổ xô vào.
Trước hết là tìm hiểu.
Thứ hai là nó cảm thấy mà.
Điều kiện thì mua.
Nhưng mà thực sự cái người mua những cái dự án đó.
Thực ra họ cũng rất ít.
Chủ yếu là tìm hiểu thôi.
Nhưng mà do nhiều người tìm hiểu.
Để tạo lên một cơn sóng.
Mình sống ảo.
Sống trên thị trường ảo.
Cơ quan nhà nước cũng có thẩm quyền.
Cũng cần phải thực hiện việc công khai.
Minh bạch đối với các dự án.
Mà các nhà đầu tư họ thực hiện đúng theo đúng quy định pháp luật.
Các thông tin về quy hoạch.
Để người dân họ tiến hành họ kiểm tra.
Họ check các cái thông tin pháp lý.
Đối với các dự án mà người dân có thể giao dịch.
Trên các cổng thông tin điện tử.
Của cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền hoặc là công bố niêm yết.
Tại Ủy ban nhân dân.
Cấp xã, phường hoặc là cấp huyện.
Ở nơi có đất.
và đến đây chương trình an ninh hai mươi bốn h của truyền hình công an nhân dân
Cũng xin được tạm dừng.